Lại thêm một vụ cháy rừng quy mô lớn xảy ra tại tỉnh Phú Yên. Mặc dù lực lượng chức năng cùng chính quyền địa phương đã huy động nhiều nhân lực, vật lực để chữa cháy, nhưng đến 19 giờ 30 phút ngày 4 tháng 7, đám cháy vẫn chưa được khống chế hoàn toàn.
Vụ cháy xảy ra vào khoảng 13 h 30 phút ngày 4 tháng 7 tại khu rừng trồng thuộc thôn Cẩm Thạch, xã Hòa Định Tây, huyện Phú Hòa, tỉnh Phú Yên.
Rừng bị cháy chủ yếu là keo lai được người dân trồng từ 2 đến 6 năm tuổi, ước tính diện tích rừng bị cháy lên đến 50 hectare.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do thời tiết nắng nóng, cây keo là loài dễ cháy nên lửa lan rất nhanh.
Hàng trăm cán bộ chiến sĩ lực lượng vũ trang, kiểm lâm cùng dân quân tự vệ, công an xã và người dân trồng rừng được huy động để dập lửa.
Tuy nhiên, đám cháy cách chân núi hơn 1 giờ đồng hồ đi bộ nên việc dập lửa chủ yếu là thủ công, gặp rất nhiều khó khăn.
Trong điều kiện thời tiết khô nóng như hiện nay, nguy cơ cháy rừng vẫn đang ở mức cao và diễn biến phức tạp.